Nhằm kịp thời khắc phục hậu quả sạt lở đất tại đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng và chủ động ứng phó với mưa lớn các tỉnh khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện số 691 của Thủ tướng Chính phủ gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tài nguyên và Môi trường.
Giao thông vận tải, Công thương, Quốc phòng, Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Lâm Đồng, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh và Bình Dương.
Công điện nêu rõ, những ngày qua tại một số địa phương khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đã xảy ra mưa lớn, sạt lở đất, ngập lụt cục bộ.
Ảnh hưởng lớn đến giao thông và đời sống của người dân.
Đặc biệt ngày 30 tháng 7 năm 2023, trên tuyến quốc lộ 20, đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, đã xảy ra vụ sạt lở đất làm 3 chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân bị vùi lấp.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất tới thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Theo cảnh báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.
Để khắc phục hậu quả vụ sạt lở nêu trên và chủ động phòng chống thiên tai.
Bảo đảm an toàn tính mạng người dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Ủy ban nhân dân các tỉnh chủ động chỉ đạo triển khai quyết liệt, kịp thời, có hiệu quả.
Công tác phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai, trong đó tập trung một số nhiệm vụ cụ thể sau.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả đợt thiên tai mưa lớn vừa qua, bảo đảm ổn định đời sống.
Sinh hoạt của người dân, khẩn trương tìm kiếm cứu nạn những người bị mất tích.
Thăm hỏi động viên, hỗ trợ các gia đình có người bị nạn, xác định cụ thể nguyên nhân.
Và rút kinh nghiệm về sự cố sạt lở, kiểm tra giả soát, phát hiện xử lý kịp thời các khu vực.
Có nguy cơ sạt lở, có phương án chủ động bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ.
Các trục giao thông chính, đặc biệt là tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết và tuyến quốc lộ 20.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, cung cấp kịp thời thông tin về thời tiết, thiên tai để chủ động.
Chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các địa phương triển khai công tác phòng chống, khắc phục hậu quả.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai.